Tối ngày 14 tháng 9 tại khu công nghiệp V ship Hải Phòng, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tổ chức Ngày hội công nhân phiên chợ nghĩa tình.
Đây là sự kiện mở đầu cho chuỗi chương trình sẽ được tổ chức tại 11 khu công nghiệp trong cả nước từ nay đến cuối năm.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh tham dự sự kiện.
Tại sự kiện Ngày hội công nhân, phiên chợ nghĩa tình, công nhân lao động đã được tham dự các hoạt động thiết thực như.
Tư vấn pháp luật, tư vấn chăm sóc sức khỏe, phát thuốc miễn phí, liên hoan âm nhạc đường phố.
Thưởng thức các tiết mục văn hóa, văn nghệ và mua sắm hàng hóa dịch vụ thiết yếu.
Các sản phẩm gia dụng tại 90 gian hàng với mức giảm giá từ 10% trở lên.
Phát biểu tại ngày hội, Phó Chủ tịch nước đã biểu dương Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và các cấp công đoàn.
Đã có nhiều đổi mới, tập trung thực hiện ngày càng tốt hơn chức năng đại diện, chăm lo, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp.
Chính đáng của đoàn viên, người lao động.
Các chương trình hoạt động được triển khai sát thực tế, gắn với nhu cầu, nguyện vọng và lợi ích của người lao động.
Đồng thời mong muốn các cấp công đoàn tiếp tục thực hiện hiệu quả chương trình phúc lợi cho đoàn viên và người lao động.
Huy động nguồn lực của toàn xã hội chăm lo lợi ích cho đoàn viên và người lao động.
Nhất là những người có hoàn cảnh khó khăn, tổ chức Tết Sum Vầy.